Của hồi ức những ngày tháng xưa cũ, là một mảnh ký ức tuổi thơ long lanh và hồn hậu. Bao giờ cho tới ngày xưa, tò he ngóng.